Việc với Công an tỉnh Hải Dương để tìm hiểu, đánh giá tình hình tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Từ đó tìm ra các biện pháp chủ động phòng ngừa tội phạm trong những tháng từ nay đến cuối năm.
Tính đến thời điểm đoàn khảo sát làm việc tại Hải Dương, trên địa bàn tỉnh nổi lên một số vấn đề.
Đáng được quan tâm đó là tình hình tội phạm có những diễn biến phức tạp, số vụ án nghiêm trọng.
Và đặc biệt nghiêm trọng có dấu hiệu gia tăng, tập trung vào án giết người do nguyên nhân xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã xảy ra 17 vụ. Tội trộm cắp tài sản chiếm tỷ lệ cao.
Sau tháng đầu năm xảy ra 183 vụ hoạt động tín dụng đen, vay mượn tiền trong nhân dân.
Tiềm ẩn phức tạp, kéo theo các hoạt động xiết nợ, đòi nợ thuê, tội phạm về ma túy hoạt động ngày càng tinh vi và xảo quyệt.
Trước thực trạng trên, đoàn khảo sát liên ngành yêu cầu công an tỉnh Hải Dương.
Cần tiếp tục tăng cường biện pháp nghiệp vụ, theo dõi quản lý chặt chẽ các đối tượng hình sự ma túy trên địa bàn tỉnh.
Về vấn đề phòng ngừa tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội, đoàn yêu cầu lực lượng công an cần phối hợp chặt chẽ với các ban ngành đoàn thể tại địa phương.
Kịp thời phát hiện những mâu thuẫn tiềm ẩn dẫn đến phát sinh tội phạm nhằm hạn chế đến mức thấp nhất những vụ án tương tự xảy ra.
Tiếp tục đầu tư công nghệ, từng bước nâng cao chất lượng các trang thiết bị, phương tiện tàu xuồng phục vụ công tác chiến đấu của lực lượng công an nhân dân.
Hỗ trợ ngư dân các địa phương miền Trung đóng mới sửa chữa tàu hậu cần nghề cá vươn khơi bám biển theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Đó là những nhiệm vụ trọng tâm mà công ty Nam Triệu, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an sẽ tập trung triển khai vào 6 tháng cuối năm nay.
Sau khi Bộ trưởng Bộ Công an ký quyết định tiếp nhận nguyên trạng và sáp nhập chi nhánh nhà máy cơ khí công trình và công ty cơ khí ô tô Thanh Xuân vào công ty Nam Triệu trong tháng 3 năm 2016.
đơn vị đã nhanh chóng ổn định cho cán bộ công nhân viên
Trước những hiểm họa khôn lường đang từng ngày từng giờ đe dọa đến tính mạng và tài sản của nhân dân, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên cần có những giải pháp quyết liệt, sớm di rời những hộ dân ở những nơi có nguy cơ sạt lở, lũ ống đến nơi ở mới.
Nhưng để làm được điều đó, trước nhất mỗi hộ dân cần nêu cao ý thức, tinh thần trách nhiệm trong việc di chuyển nhà đến nơi ở an toàn, tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thông tin từ Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Thêm một ổ dịch cúm gia cầm AH5N1 được phát hiện trên địa bàn.
Ổ dịch cúm gia cầm mới này xảy ra trên đàn gia cầm gần 7.000 con, bao gồm cả gà và vịt của hộ gia đình ông Lê Ngọc Châu, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Đây là ổ dịch cúm gia cầm thứ hai được phát hiện tại huyện Sơn Tịnh từ đầu tháng 7 đến nay.
Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm, để ngăn chặn dịch bùng phát trên diện rộng, Ủy.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đã có công văn hỏa tốc yêu cầu tiến hành ngay các biện pháp phòng chống dập dịch cúm AH5N6 tại xã Tịnh Hà.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát tình hình mua bán, vận chuyển gia cầm và sản phẩm gia cầm ra vào vùng dịch.
Kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, hướng dẫn nhân dân thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Không để dịch bùng phát lây lan ra diện rộng, ảnh hưởng đến sản xuất và sức khỏe của nhân dân.
Tại Quảng Nam, Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội thảo liên ngành.
Bằng cách bảo vệ rừng gắn với công tác bảo tồn voi còn sinh sống tại các cánh rừng đặc dụng của huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hội nghị đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm bảo vệ tốt khu vực rừng đặc dụng tại hai xã Quế Lâm và Phước Ninh của huyện Nông Sơn.
Được tỉnh Quảng Nam quy hoạch thành khu bảo tồn voi với diện tích khoảng 17.500 hectare.
Dự kiến Tổng cục Lâm nghiệp sẽ hoàn thành các thủ tục kế hoạch trong tháng 12 năm 2016 về việc thành lập ban quản lý khu bảo tồn voi tại đây.
Các đơn vị chức năng liên quan sẽ khảo sát để xác lập bản đồ quy hoạch, xác định ranh giới khu bảo tồn voi và vùng đệm.
Bố trí trạm quan sát và bẫy ảnh để kiểm đếm số lượng, đồng thời thiết lập bản biểu bảo vệ voi và các loài động vật hoang dã sống tại khu bảo tồn.
Được biết, qua công tác khảo sát trên địa bàn huyện Nông Sơn đã phát hiện khoảng 6 cá thể voi dòng châu Á hiện sống trong môi trường tự nhiên.
Gọi tắt là chương trình EBS trong năm 2016 do để xảy ra tình trạng lao động bỏ trốn quá nhiều.
Đây sẽ là một thiệt thòi lớn cho người lao động bởi EBS là chương trình xuất khẩu lao động.
Nhiều ưu trội nhất cả về chi phí xuất cảnh lẫn điều kiện làm việc và tiền lương.
Ghi nhận tại tỉnh Hà Tĩnh, một trong những địa phương có tỷ lệ lao động bỏ trốn lớn nhất cả nước.
Anh Lê Công Hoan ở xã Xuân Liên, huyện Nghi Xuân là một trong những lao động Hàn Quốc hiếm hoi về nước khi hết hạn hợp đồng.
Sau 4 năm lao động tại địa phương, giờ đây anh có nguyện vọng được trở lại Hàn Quốc.
Chưa kịp mừng vì thông tin chương trình EPS được khai thông thì nay lại phải đối diện với nỗi lo mới.
Khi huyện Nghi Xuân bị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội liệt vào danh sách một trong 44 huyện thị có số lao động bỏ trốn nhiều nhất.
Và sẽ không được tham gia chương trình EPS trong đợt này.
Tôi thì người mẫu mực đầu tiên của hai nhà nước nó đã ký kết là về sang lại được thì tôi về đầu tiên trong top năm 2012.
Vì lý do là đến giờ là chờ đã được 4 năm rồi, chứ vẫn chưa sang được.
Với tỷ lệ bỏ trốn lên đến 50%, Hà Tĩnh là một trong 10 tỉnh có số lao động bỏ trốn tại Hàn Quốc cao nhất cả nước.
Trong thời gian qua, ngành lao động và các cấp chính quyền đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp vận động kêu gọi, kể cả các biện pháp hành chính, nhưng tình hình vẫn không thể cải thiện.
Thứ nhất là tuyên truyền qua thông tin hệ thống và tuyên truyền trực tiếp đối với người dân, bởi vì có hệ thống đến từng người lao động và có điện thoại đến từng người lao động.
Việc thứ hai cũng nhiều chính quyền cũng đã dùng các biện pháp mạnh là không xác nhận các cái giấy tờ cho con em mà đang ở nhà để mà có người lao động mà liên lụy đến cái việc bất hợp pháp.
Chỉ vì một mục đích là kinh tế của mình. Do vậy khi hết hạn hợp đồng rồi thì bản thân lao động này không ý thức, không tự giác hoàn thành nghĩa vụ hợp đồng về nước để tiếp tục quay trở lại Hàn Quốc như lao động của các nước mà đã tiến hành làm.
Theo dự báo, trong đợt sát hạch tiếng Hàn để lấy chứng chỉ tham gia chương trình EPS vào đầu tháng 10 tới đây, sẽ có khoảng 5.000 lao động Hà Tĩnh tham gia.
Nhưng với quyết định tạm dừng 5 huyện của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì chắc chắn sẽ có hàng ngàn lao động phải đứng ngoài cuộc.
Đáng băn khoăn hơn, trong số đó có không ít lao động thuộc các địa phương ven biển và cuộc sống của họ đang gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển.
Thông tin từ Tổng cục Du lịch.
Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch ngày hôm qua ngày 4 tháng 8 cho biết, Tổng cục đã quyết định thu hồi công nhận cơ sở lưu trú 3 sao đối với 8 khách sạn tại Hà Nội và Thái Nguyên.
Tất cả các khách sạn này đều không đáp ứng đủ các tiêu chuẩn, điều kiện về hạ tầng, cơ sở vật chất, nguồn nhân lực tương xứng với số sao đã được công nhận.
Các cơ sở lưu trú bị thu hồi sau trong đợt này gồm có khách sạn Sài Gòn số 80 Lý Thường Kiệt, khách sạn Thương mại số 25 Ngọc Khánh, khách sạn Đại Dương số 48 Trần Nhân Tông.
Khách sạn Kim Liên số 57 Đào Duy Anh, khách sạn Bảo Khánh số 22 Bảo Khánh, khách sạn Chìa Khóa Vàng số 65 Quán Sứ.
Tại tỉnh Thái Nguyên cũng có hai khách sạn bị thu hồi quyết định công nhận 3 sao trong đợt này, gồm khách sạn Đông Á 2 và khách sạn Đông Á 3.
Việc thu hồi hạng sao với một số khách sạn không đủ điều kiện là hành động thiết thực của Tổng cục Du lịch nhằm chấn chỉnh, nâng cao chất lượng phục vụ của các cơ sở lưu trú.
Trước đó, Tổng cục Du lịch cũng đã thu hồi sau một số khách sạn tại Quảng Ninh, Thừa Thiên.
Huế, Khánh Hòa do vệ sinh không đảm bảo, nhân viên thiếu chuyên nghiệp.
Từ đầu năm đến nay, lượng du khách đến cả nước nói chung đã tăng mạnh. Lượng khách du lịch tăng là tín hiệu vui đối với ngành du lịch.
Tuy nhiên, khi lượng khách quốc tế ở một số thị trường tăng đột biến thì cũng là lúc bộc lộ nhiều hạn chế.
Tại Khánh Hòa, việc lượng du khách Trung Quốc tăng mạnh đã khiến các nhà quản lý cũng như các địa phương du lịch tại đây bị động và lúng túng.
Trước đó không lâu là câu chuyện về lượng du khách Nga tăng vọt.
Nhưng lại giảm sâu sau đó.
Để hướng đến sự phát triển bền vững, theo các chuyên gia về du lịch, cần làm tốt khâu quản lý, dự báo được diễn biến xu thế và định hình cho các doanh nghiệp khai thác đa dạng nguồn khách, kinh doanh về lâu về dài.
So với cùng kỳ năm ngoái. Tổng lượt khách lưu trú đến Khánh Hòa trong 7 tháng của năm 2016 đã đạt trên 2.677.000 lượt, tăng hơn 15%.
Đặc biệt, khách du lịch quốc tế tăng hơn 28% với trên 600.
Tuy nhiên, sự gia tăng của các thị trường khách du lịch đến Khánh Hòa lại không đều.
Trong khi khách Tây Âu, Bắc Mỹ vốn được xem là thị trường khách truyền thống từ nhiều năm nay bị suy giảm, thì khách Trung Quốc lại có sự gia tăng đột biến, chiếm hơn 39.
Sự gia tăng đột biến này đã khiến cho hoạt động du lịch tại Khánh Hòa phát sinh những tiêu cực và xuất hiện sự lúng túng trong công tác quản lý.
Và Nha Trang, Khánh Hòa thơ mộng và yên bình.
Không còn đẹp trong lòng du khách. Đợt gần đây thì.
Là du khách rất là đông, nhất là du khách nước ngoài, làm cho cái hình ảnh của Nha Trang nó thành ra là nó hơi bị nhộn nhạo, xô bồ, ồn ào. Lượng khách đến gia tăng là điều đáng mừng, cho thấy sức hấp dẫn của điểm đến.
Tuy nhiên, khi đón lượng khách tăng đột biến mà không có sự chuẩn bị đi trước một bước trong quản lý.
Đã nảy sinh nhiều hệ lụy.
Và hậu quả của những hệ lụy ấy, nếu về lâu về dài không xử lý dứt điểm sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến uy tín thương hiệu của điểm đến.
Nếu tỉnh cho rằng cái việc quản lý là quan trọng nhất thì hãy đầu tư ngay lập tức cái lực lượng cho cơ quan quản lý nhà nước về du lịch ở Nha Khánh Hòa để có thể đủ sức để phục vụ.
Thứ hai là về phần doanh nghiệp.
Doanh nghiệp là cái nhân tố chủ yếu.
doanh nghiệp là nhân tố chủ yếu trong việc đón và phục vụ khách trung quốc
Thế thì doanh nghiệp đã nhận thức được rằng cái việc đón khách Trung Quốc nó vướng mắc cái gì, cái khó khăn hay không?
Hay là chúng ta chỉ quan tâm đến chuyện khách, người ta chỉ quan tâm đến vấn đề kinh doanh thuần túy.
Đó là vấn đề cần phải nhắc nhở, kiểm soát rồi là hỗ trợ cho họ.
Song song với các biện pháp siết chặt quản lý để giữ được uy tín, thương hiệu và phát triển bền vững.
Ngành du lịch Khánh Hòa cần chú trọng đến nhiều yếu tố khác.
Đó là sự ý thức kinh doanh lành mạnh.
Liên kết trong phát triển du lịch để tăng sức cạnh tranh của cộng đồng doanh nghiệp du lịch trong tỉnh.
Đồng thời tìm kiếm cơ hội khai thác thêm thị.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về giao thông đáng chú ý.
Chiều qua tại km 873 + 600 trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn xã Lộc Thủy, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa ba xe ô tô.
Thời điểm trên, xe ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát Lào đang điều khiển theo hướng Huế Đà Nẵng bất ngờ giảm tốc độ.
Nên xe đầu kéo do anh Võ Văn Thao điều khiển đang lưu thông ở phía sau đã tông mạnh vào đuôi xe 7 chỗ.
Khiến xe này lao về phía trước và chạm tiếp với một xe ô tô cũng mang biển kiểm soát Lào.
Vụ tai nạn xảy ra khiến ba xe ô tô hư hỏng nặng, 10 khách du lịch ở Lào ngồi trên hai xế hộp may mắn thoát chết.
Thời gian qua, tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 5 đoạn qua địa bàn tỉnh Hải Dương có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, vào thời gian từ 11 giờ đến 13 giờ trưa và từ 18 giờ đến 21 giờ tối là thời điểm các lái xe tải.
Nhất là xe container thường xuyên dừng đổ xe dọc đường lấn chiếm hành lang an toàn giao thông.
Nếu không được xử lý triệt để thì đây là nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Thời gian trên, các lái xe thường dừng lại để nghỉ ngơi ăn uống.
Thế nhưng các quán ăn, nhà hàng ở trên tuyến quốc lộ 5 thuộc địa bàn huyện Cẩm Giàng, thành phố Hải Dương.
Đặc biệt là huyện Kim Thành, hầu như không có diện tích bãi trống dành cho xe đỗ dừng.
Do vậy, tình trạng xe ô tô dừng đỗ sai quy định trên tuyến quốc lộ 5 diễn ra khá phổ biến.
Mặc dù các ngành chức năng đã nhiều lần tổ chức ra quân xử lý vi phạm.
Nhưng khi lực lượng chức năng rút đi thì vi phạm này lại tái diễn.
Em đỗ sai phần đường dành cho xe thô sơ.
Và được các đồng chí nhắc nhở thì lần sau bọn em rút kinh nghiệm ạ. Dạ, em đỗ xe về nhà có tí việc nên là đỗ tạm một tí ra đánh đi, nhưng mà ra thì. Thế hàng ngày anh vẫn thường đỗ đây? Dạ không, em hôm nay.
Do các lái xe dừng đỗ sai quy định lấn chiếm lòng đường.
Nên nhiều trường hợp người đi xe đạp, xe mô tô, xe gắn máy.
Phải đi vào phần đường dành cho xe ô tô, tiềm ẩn nguy cơ dẫn tới tai nạn giao thông.
Đường hơi hẹp ấy, đỗ thì sau cái xe máy chạy họ lấn sang làn ô tô đi.
Vậy rất nguy hiểm cho người chạy xe máy.
Những xe này thì thật ra giao thông phương tiện đi lại rất là bất tiện.
Những xe ngoài ô tô họ đi làm.
Này đường trong mà xe máy đi thì rất là khó khăn, dễ tai nạn.
Trước tình trạng xe ô tô, xe container đỗ dừng sai quy định.
Làm mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 5.
Cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Từ ngày 21 tháng 7 đến nay.
Lực lượng liên ngành của Ban An toàn giao thông tỉnh Hải Dương.
Gồm cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý hàng chục phương tiện vi phạm đỗ dừng sai quy định.
Gây mất trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 5.
Cùng với việc kiểm tra, nhắc nhở, tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Thì tình hình đỗ dừng xe ở trên tuyến quốc lộ 5.
Đã được hạn chế đi rất nhiều.
Nhìn chung thì các phương tiện đều chấp hành.
Nghiêm cái xử lý vi phạm.
Cũng như là có cái cam kết là không có tái diễn cái trường hợp tương tự.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác.
Tuyên truyền kết hợp tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm của lực lượng chức năng.
Thì các chủ nhà hàng rìa tuyến quốc lộ 5.
Không nên bày bán hàng hóa, lôi kéo khách.
Đồng thời có trách nhiệm trong việc nhắc nhở.
Lái xe đỗ dừng đúng nơi quy định.
Từ đó tình trạng vi phạm đỗ dừng trên tuyến quốc lộ 5.
Sẽ được đẩy lùi.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết hợp tác về an toàn giao thông.
Giữa Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Và Hiệp hội các nhà sản xuất xe máy tại Việt Nam.
Năm 2016, gọi tắt là VAMM.
Và công bố kết quả đạt được.
Trong khuôn khổ chương trình hợp tác năm 2015.
Sau hơn một năm triển khai.
Hai bên đã phối hợp tuyên truyền giáo dục.
Cho hơn 1 triệu học sinh sinh viên.
Tặng gần 6.000 mũ bảo hiểm.
Triển khai gần 5.000 chương trình lái xe an toàn.
Cho người dân trên cả nước.
Các hoạt động đã góp phần nâng cao ý thức của người dân.
Trong việc chấp hành các quy định của pháp luật.
Về giao thông đường bộ.
Chia sẻ những kinh nghiệm về quản lý.
Và phát triển giao thông đô thị hiện đại.
Giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến mô tô, xe gắn máy.
Với kết quả đó, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Và VAMM sẽ tiếp tục kết hợp.
Về an toàn giao thông tại Việt Nam.
Năm 2016 để tiếp tục nghiên cứu.
Đưa ra thị trường những sản phẩm hiện đại an toàn.
Đảm bảo sự cân bằng và bền vững.
Cho xã hội và môi trường.
Ven bờ Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Hiện nay có hàng chục chiếc tàu cá.
Tàu dân sinh không đăng ký đăng kiểm.
Vẫn rình rập mời chào khách du lịch.
Lên tàu chở đi thăm vịnh trái phép.
Tiềm ẩn nguy cơ về tai nạn giao thông đường thủy.
Hiện nay dọc ven Vịnh Hạ Long.
Có 11 điểm bờ tự phát, các tàu.
Vẫn trào neo đậu và tự ý đón khách.
Các tàu này chủ yếu là tàu cá, tàu dân sinh.
Tàu từ nơi khác đến không có đăng ký đăng kiểm.
Thậm chí là nhiều phương tiện lợi dụng.
Cảng cá để trà trộn đón khách.
Thay vì mua bán hải sản. Trước tình trạng này.
Đội cảnh sát giao thông Hạ Long sẽ phối hợp.
Ủy ban nhân dân các phường rà soát lại.
Tất cả các phương tiện tàu cá dân sinh.
Tàu hoán cải chuyển đổi để phân loại.
Theo đúng đăng ký đăng kiểm, tạo thuận lợi.
Trong công tác quản lý. Nếu không phải là tàu.
Chở khách thì tuyệt đối không được đón khách tham quan.